Bộ Tài chính vừa tiếp tục có dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thuế bảo vệ môi trường.
Trong đó vẫn giữ nguyên đề xuất nâng khung thuế bảo vệ môi trường với mặt hàng xăng lên 3.000 đến 8.000 đồng một lít.
Hiện khung thuế bảo vệ môi trường với mặt hàng xăng đang là 1 đến 4 đồng một lít.
Đề xuất tăng khung thuế lên từ 3.000 đến 8.000 đồng một lít trước đó từng vấp phải phản ứng từ phía giới chuyên gia và người tiêu dùng.
Lý giải về việc giữ nguyên đề xuất, Bộ Tài chính cho biết việc tính toán điều chỉnh khung thuế không chỉ xem xét đến yếu tố cam kết quốc tế.
Về cắt giảm dần thuế nhập khẩu mà còn xem xét đến nhiều yếu tố khác như xăng dầu là sản phẩm khi sử dụng gây tác động rất xấu đến môi trường.
Cần có chính sách nhằm khuyến khích sử dụng năng lượng thay thế. Giá bán lẻ xăng dầu của Việt Nam so với các nước trên thế giới, tỷ lệ thuế trên giá xăng dầu.
Hơn nữa, cũng theo cơ quan này, việc điều chỉnh còn xem xét nhằm chủ động ứng phó với tình hình kinh tế thế giới.
Đặc biệt là tác động do giá dầu thế giới có biến động lớn.